Nhân kỷ niệm 75 năm Cách mạng tháng 8 và Quốc khánh nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam.
Bảo tàng Lịch sử Quân sự Việt Nam phối hợp với Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Bảo tàng Lịch sử Quốc gia Việt Nam tổ chức khai mạc triển lãm chuyên đề Cách mạng tháng 8 mốc son lịch sử.
Triển lãm giới thiệu hơn 300 tài liệu, hình ảnh và hiện vật tiêu biểu.
Được lựa chọn ra từ hàng nghìn tài liệu hiện vật như bộ sưu tập truyền đơn báo chí.
Phát hành trước và trong tổng khởi nghĩa tháng 8 năm 1945.
Bộ sưu tập vũ khí thô sơ tự vệ của nhân dân sử dụng trong ngày tổng khởi nghĩa giành chính quyền.
Bộ sưu tập sắc lệnh, văn bản của Chính phủ nước Việt Nam Dân Chủ Cộng Hòa.
Ban hành trong những năm đầu của chính quyền cách mạng.
Các hình ảnh hiện vật quý giá được sắp xếp bài trí một cách khoa học như một bộ phim lịch sử.
Dẫn dắt người xem đi từ cảm xúc này đến cảm xúc khác, khi thì nghẹn ngào xúc động, khi thì hừng hực khí thế.
Để rồi điều sau cùng đọng lại trong mỗi người là niềm tự hào dân tộc.
Là khát vọng xây dựng đất nước ngày càng giàu mạnh.